Nhằm chuẩn bị cho nhu cầu vận chuyển hành khách trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Các đơn vị vận tải tại thành phố Hải Phòng cũng đã huy động toàn bộ phương tiện và lực lượng.
Sẵn sàng phục vụ người dân và du khách.
Toàn ngành giao thông vận tải Hải Phòng huy động 955 xe khách tuyến cố định.
Trong đó Hải Phòng có 643 xe, đối lưu 312 xe.
Tần suất vận chuyển gần 1.000 chuyến một ngày tại 11 bến xe ở Hải Phòng.
Ngoài xe khách tuyến cố định còn có 98 xe buýt, 3.288 xe taxi.
Gần 2.000 xe hợp đồng phục vụ nhân dân.
Dịp lễ, các đơn vị kinh doanh vận tải bố trí 14 tàu thủy hoạt động trên hai tuyến gồm.
Bến Bính, bến thị trấn Cát Bà, bến Gót, bến Cái Viềng.
Các tuyến phà trên địa bàn thành phố cũng sẵn sàng các phương án vận chuyển người và phương tiện.
Với khả năng vận chuyển 13.500 lượt người một ngày.
Trong dịp nghỉ lễ, cảng hàng không quốc tế Cát Bi phục vụ khoảng 50 lượt chuyến bay một ngày.
Trong những ngày cao điểm phục vụ nhân dân, ngành giao thông vận tải Hải Phòng chỉ đạo các đơn vị doanh nghiệp.
Thực hiện nghiêm túc kế hoạch bảo đảm lái xe, lái tàu, lái phà đạt chuẩn.
Các đơn vị tăng cường theo dõi phương tiện qua giám sát hành trình để lưu ý, nhắc nhở lái xe giữ gìn an toàn giao thông.